Chiều 25 tháng 9 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Thủ tướng Hungary.
Orbán Viktor đang thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng trong khuôn khổ chuyến thăm.
Thủ tướng Hungary Orbán Viktor cùng với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi hội đàm thành công.
Với nhiều văn kiện hợp tác được ký kết.
Hai bên đã trao đổi và thảo luận các biện pháp cụ thể, thiết thực, có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm phát triển quan hệ hợp tác Việt Nam Hungary, nhất là về thương mại, đầu tư.
Và hợp tác phát triển.
Tin tưởng chuyến thăm của Thủ tướng Orbán Viktor sẽ tạo động lực mới, nâng cao hiệu quả.
Hợp tác song phương trên nhiều lĩnh vực, tương xứng với tiềm năng, thế mạnh của hai nước.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định, Quốc hội Việt Nam ngày càng hoàn thiện chính sách pháp luật.
Sẽ thường xuyên giám sát các thỏa thuận hợp tác đã ký kết giữa hai chính phủ.
Nhằm góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai đất nước ngày càng phát triển.
Thủ tướng Hungary Orbán Viktor cảm ơn Chủ tịch Hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dành thời gian cho cuộc tiếp.
Đồng thời đánh giá bề dày lịch sử 67 năm quan hệ hợp tác giữa hai nước là nền tảng giá trị.
Để hai nước tiếp tục phát triển quan hệ trên các lĩnh vực.
Thủ tướng Orbán Viktor cho biết trong chuyến thăm lần này tới Việt Nam.
Có đoàn doanh nghiệp lớn của Hungary tìm hiểu cơ hội hợp tác đầu tư tại Việt Nam.
Hungary mong muốn hợp tác với Việt Nam ở những lĩnh vực mà Hungary có khả năng.
Và Việt Nam có nhu cầu như hóa dược, cung cấp nước sạch, xử lý nước thải, nông nghiệp.
Sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm trong xây dựng chính phủ điện tử.